Cập nhật thông tin về tình hình dịch bệnh.
Kể từ đầu dịch đến nay, nước ta có hơn 1,8 triệu ca mắc COVID-19.
Đứng thứ 31 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân.
Thì Việt Nam đứng thứ 138 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người thì có 18.252 ca nhiễm.
Riêng trong đợt dịch thứ tư kể từ ngày 27 tháng 4 cho đến nay.
Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1 798.
Trong đó có 1.410.567 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Số bệnh nhân nặng đang được điều trị là hơn 6.600 ca.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 223 ca.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, sau 5 ca nhiễm biến chủng Omicron.
Được Sở Y tế thành phố công bố vào ngày 1 tháng 1 vừa qua.
Vào chiều ngày 4 tháng 1, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố cho biết.
Đã có thêm một ca nhập cảnh là tiếp viên hàng không.
Bộ Y tế tiếp tục đề nghị.
Sở Y tế các tỉnh thành phố đẩy nhanh tiến độ phòng tiêm vaccine covid mười chín.
Để đảm bảo tiêm đủ liều cơ bản cho người từ 12 tuổi trở lên.
Và giả soát không bỏ sót đối tượng.